Báo cô bé. Người thanh niên đáng nghi đã quay trở lại và lần này tiếp tục có những tác động mạnh mẽ hơn. Dạ, em cảm ơn. Anh cứ uống đi, lát nữa em uống. Anh bảo bây giờ đi ra kia một tí thôi nhá. Ngồi yên.
Gì? Mà anh để nó ngồi đây mà chuyện là cứ lôi kéo tay đâu. Đây là bạn gái của tôi, đây không phải việc của anh. Không thể im lặng, thanh niên áo trắng đã lên tiếng. Từ nãy giờ nghe em nó nói chuyện với anh có lần đầu cứ kéo nó mới học lớp 8 nó biết cái gì. Nhưng mà đây không phải việc của anh, đây phải việc của anh không? Có vẻ như thanh niên này đang khá bức xúc, tiếp tục tranh luận với người thanh niên có ý đồ xấu. Anh sinh năm bao nhiêu? Tôi sinh bao nhiêu anh hỏi gì? Đi. Anh làm gì tôi? Bỏ nó ra cho nó ngồi đây. Đi. Về đi, về đi với anh. Bình tĩnh. Bình tĩnh. Anh có thái độ rất lạ. Tôi đã nói rồi, ngày hôm nay tôi phải đi học. Thôi, đi. Ra kia chuyện ở đây toàn người lạ thì họ không biết. Thôi được rồi. Đi. Giờ va vẩn. Đi đi. Đi đi. Em ơi, đi với nó. Đi đi. Chẳng đi đi đi đi. Thế nhưng vẫn không giữ được bé gái nhẹ dạ cả tin ở lại. Cuối cùng thanh niên áo trắng này đã chọn một cách giải quyết khác thông minh hơn. Không có việc gì đâu, em với cả bạn gái em đi chơi thôi. Em ngồi ở ghế em còn nghe nó nói bảo là nó lừa đấy. Không được gì đâu. 8. Thế bây giờ có thích về quận không? Lúc mà đang ngồi chơi điện thoại thấy anh này bảo là.
Gọi cho ai bảo là lừa ấy thì đúng là nói thật là cũng thương thương thương thay thật. Người ta cũng thương cho các bậc bố mẹ thôi, lại mãi lo làm ăn quá.
Đi công tác không để ý được con cái thôi. Khi bạn này đi mua.
Thì mình chỉ bảo là nó lừa em đấy, thôi em đi về đi. Thì ra bảo thế thôi. Sau thấy.
Gái nó quá đáng quá. Rồi mình nhìn bên kia này có anh công an.

nhưng mà mình cứ đi chơi một tí
Lần đầu gặp gỡ. Thế nhưng không phải lúc nào.
Không ít những người dân khác vì ngại va chạm, vì
không nghỉ được anh hiểu không
nhưng mà anh bảo ra ngoài chỗ
Đấy còn dễ, lừa bọn cấp 3 khó lắm.

Vật ngồi cạnh một cặp nam nữ. Anh cứ tưởng lúc nữa em mới đến. Hiện tại em đang chuẩn bị đi học nên tranh thủ qua đây nói chuyện với anh một lát. Đang học gì đấy? Em chuẩn bị đi học toán. Thực sự mặc dù em rất là thích uống trà sữa đấy, nhưng mà đáng tiếc là hôm nay là một buổi khá là quan trọng. Uống trà sữa không? Đi uống trà sữa không? Ờ. Anh em mình cứ đi chơi một tí, mấy khi đúng không? Đi. Nhưng mà lát nữa em phải đi học thêm, em không nghỉ được, anh hiểu không? Sao? Nhưng mà anh bảo ra ngoài chỗ đằng Đinh Lễ anh thấy có quán cà phê ấy. Có vẻ như họ hoàn toàn thờ ơ với câu chuyện của hai người bên cạnh. Đi một lúc bảo bố là con ví dụ đi với bạn hay là đi chơi đâu đấy.
Bảo này cô cho nghỉ rồi đúng không? Lần này bé gái đã bị tấn công mạnh hơn.
Bằng cách bị nam thanh niên kéo đi.
Thế nhưng chúng tôi chỉ ghi nhận được.
Phản ứng khá vui vẻ của thanh niên ngồi cạnh.
Nãy bố đeo đi Một cặp đôi khác đã xuất hiện. Dạ không. Hôm nay bố em đi làm nên là chắc là bao giờ em đi học thêm về thì bố em đón. Hay là tối nay Tam Đảo đấy? Tối nay á? Ờ, mai về thôi. Trốn học buổi này sao đâu.
Có vẻ như họ đã bắt đầu chú ý.
Tới câu chuyện của những người bên cạnh. Anh với em quen nhau lâu em còn ngại gì nữa đúng không? Thế nhưng họ vẫn
Im lặng. Nhau mà làm sao mà em lại Có làm sao đâu, đi với anh.
Cô bé đã dễ dàng bị dụ dỗ và đưa đi.
Và giờ họ chỉ biết nhìn theo.
Chúng tôi tiếp tục tác động mạnh hơn.
Bé gái đang thực sự cần sự trợ giúp.
Liệu họ sẽ làm gì?
Và câu trả lời đã thực sự bất ngờ.
Kết bạn qua các công cụ Internet.
Không có gì là sai trái.
Thế nhưng hãy dạy trẻ nên hết sức cẩn trọng.
Trong việc gặp gỡ người lạ.
Bởi không biết sẽ có những mối nguy hiểm nào đang chờ trẻ.
Rất có thể trẻ sẽ là nạn nhân.
Của một chiêu thức lừa đảo qua Internet.
Không phải lúc nào trẻ cũng may mắn gặp được những người tốt.
Dám lên tiếng để ngăn chặn hành động lừa đảo này.
Không có gì bảo vệ tốt nhất.
Bằng cách tự trang bị kiến thức và tự bảo vệ.
Phân biệt giàu nghèo, chỉ chơi với bạn giàu.
Coi thường bạn nghèo là tâm lý xuất hiện không ít ở trẻ.
Đến mức nhiều bậc phụ huynh phát hoảng.
Đôi khi người lớn thường bỏ qua.
Những lời lẽ so sánh ngô nghê của con trẻ.
Nhưng đó chính là một sự tổn thương sâu sắc.
Với những đứa trẻ bị kỳ thị, phân biệt giàu nghèo.
Vậy nếu bạn là người lớn.
Và vô tình nghe được câu chuyện của lũ trẻ.
Phải chứng kiến những hành động phân biệt giàu nghèo.
Thì bạn sẽ làm gì?
Cùng theo dõi tình huống và những ứng xử.
Mà chúng tôi đã ghi lại được trong chương trình ngày hôm nay.